Và các cơ quan liên quan khi tiến hành quy hoạch đã để lọt những người không đủ phẩm chất vào đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Đây là một sơ hở không nhỏ và Đảng ta đang phải tập trung khắc phục. Có thể nói cái nhiệm kỳ này là chúng ta đang sửa sai, đang dọn hậu quả của nhiệm kỳ trước.
Chứ cái số sai phạm trong nhiệm kỳ này 2 năm vừa rồi không bao nhiêu. Tất cả những trọng án diễn ra trong nhiệm kỳ trước. Có thể là như vậy. Chứ chúng ta sơ hở nhiệm trước và từ nhiệm kỳ trước rút kinh nghiệm lần này qua lại tôi tin làm tốt hơn. Và cái giá phải trả cho sự sơ hở đó là không hề nhỏ.
Từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đến nay, trong vòng chưa đầy 3 năm.
Hơn 60 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý đã bị thi hành kỷ luật.
Con số chưa từng có.
Trong đó có 5 ủy viên Trung ương đương nhiệm và 3 người trong số đó đã bị đưa ra khỏi Trung ương.
Thực tiễn vừa qua, chưa bao giờ như trong nhiệm kỳ khóa 12 mà Đảng ta phải kỷ luật nhiều cán bộ cao cấp như vậy.
Cả đương chức và cũng đã nghỉ hưu, kể cả cấp cao nhất là ở trong Bộ Chính trị cơ mà.
Thì đây là một cái bài học phải trả giá đắt đấy, trong cái vấn đề là đánh giá cán bộ, xem xét cán bộ.
Bố trí và cán bộ vào những công việc, đồng thời gắn liền với vấn đề kiểm tra, kiểm soát hàng ngày.
Thế thì từ những cái sự kiện đã xảy ra, chúng ta cần phải rút kinh nghiệm về vấn đề quy hoạch.
Vẫn biết trong công tác cán bộ thì việc quy hoạch cán bộ là khâu mở đầu.
Có ý nghĩa cực kỳ quan trọng.
Bảo đảm cho công tác cán bộ đi vào nền nếp, chủ động, có tầm nhìn xa.
Đáp ứng cả yêu cầu trước mắt và lâu dài.
Thế nhưng dù muốn hay không thì cũng phải thừa nhận việc quy hoạch cán bộ nói chung.
Và cán bộ cấp chiến lược nói riêng ở nhiệm kỳ trước còn để lọt một số trường hợp không đủ phẩm chất.
Những hạn chế đó là khó tránh khỏi bởi nhiệm kỳ 11 là khóa đầu tiên Đảng ta xây dựng quy hoạch cán bộ cấp chiến lược.
Và đó chính là bài học kinh nghiệm đắt giá trong công tác quy hoạch cán bộ cấp chiến lược ở nhiệm kỳ này.
Trong chương trình toàn khóa của khóa 12, Ban Chấp hành Trung ương tiếp tục xác định.
Quy hoạch cán bộ cấp chiến lược là một nội dung rất quan trọng.
Và tại Hội nghị Trung ương 9 vừa qua, Ban Chấp hành Trung ương đã tập trung thảo luận.
cho ý kiến về việc quy hoạch ban chấp hành trung ương đảng nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Khác với trước, quy hoạch từ xa cho nhiều nhiệm kỳ.
Việc quy hoạch lần này chỉ tập trung cho nhiệm kỳ trước mắt.
Đây là cách làm mới, phù hợp với tình hình thực tế.
trong chương trình toàn khóa của khóa mười hai bàn chấp hành trung ương tiếp tục xác định
quy hoạch cán bộ cấp chiến lược là một nội dung rất quan trọng
và tại hội nghị trung ương chín vừa qua bàn chấp hành trung ương tiếp tục xác định
Quy hoạch tốt hơn, có chất lượng cao hơn. Tôi nghĩ là làm quy hoạch thì rất là cần thiết, nhưng mà trước hết là quy hoạch nhiệm kỳ nào làm rõ nhiệm kỳ.
Đó. Mà thực ra là quy hoạch là để anh để giao nhiệm vụ và sau đó anh làm anh hoàn thành tốt.

Và từ đó thì chúng ta mới định hướng cán bộ tốt được.
Trên cơ sở tổng kết, rút kinh nghiệm cách làm của khóa 11.
Trước khi trình ra Ban Chấp hành Trung ương.
Ngay trong tháng 11 vừa qua, tất cả 116 trên 116 địa phương, cơ quan, đơn vị.
Được Bộ Chính trị và Ban chỉ đạo phân bổ cơ cấu, số lượng.
Đã khẩn trương, nghiêm túc triển khai kế hoạch, các văn bản chỉ đạo.
Hướng dẫn của Trung ương với tinh thần trách nhiệm, quyết tâm cao.
Từng bước chuẩn hóa về tiêu chuẩn, tiêu chí, quy trình nhân sự.
Và cách làm theo hướng chặt chẽ, dân chủ, minh bạch, công tâm, khách quan.
Kết hợp với kiểm tra, giám sát chặt chẽ.
Đồng thời là tăng cường công tác hướng dẫn, kiểm tra.
Rồi là chuẩn hóa và siết chặt kỷ luật kỷ cương của Đảng.
Nhằm để khắc phục cho được những sơ hở, những hạn chế yếu kém.
Là khuyết điểm trong công tác cán bộ cũng như công tác quy hoạch cán bộ.
Để từng bước đẩy lùi cái tình trạng là chạy chức, chạy quyền.
Chạy luân chuyển, chạy bổ nhiệm và quy hoạch cán bộ.
Nhờ đó, việc phát hiện, giới thiệu nhân sự.
Quy hoạch được Trung ương đánh giá là đã bám sát yêu cầu của Bộ Chính trị và Ban chỉ đạo.
Bước đầu đáp ứng cơ cấu, số lượng, tiêu chuẩn, điều kiện, độ tuổi, địa bàn, lĩnh vực công tác.
Các đồng chí được giới thiệu vào quy hoạch đều được các địa phương, cơ quan, đơn vị đánh giá tốt.
Về phẩm chất chính trị, đạo đức, lối sống, trình độ, năng lực công tác, uy tín và triển vọng phát triển.
Tuy nhiên, không loại trừ việc có thể sót lọt những người không đủ phẩm chất vào đội ngũ cán bộ cấp chiến lược.
Tại hội nghị Trung ương 9, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh. Trong quá trình.